Cảnh báo có những điểm mưa vừa, mưa to, có những nơi mưa rất to, trên 100 mm, đề phòng với ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp và khu đô thị.
Trái ngược với đó, miền Bắc đã bước qua giai đoạn mưa nhiều.
Trong ngày hôm nay, nhiều nơi tạnh ráo và một số nơi có thể sẽ hửng nắng.
Thời tiết khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời vào ngày cuối tuần này.